Việt Nam là khách mời danh dự tại Hội chợ du lịch và ẩm thực quốc tế lần thứ 80.
Đang diễn ra tại công viên triển lãm và hội nghị thành phố Dijon của Pháp.
Hội chợ sẽ diễn ra từ ngày 1 đến ngày 12 tháng 11.
Đã nhấn mạnh ý nghĩa của việc Việt Nam tham gia hội chợ.
Giới thiệu với người dân Pháp về ẩm thực, văn hóa, đất nước và con người Việt Nam.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Đại sứ Nguyễn Ngọc Sơn cho biết.
Ông rất vinh dự được tham gia hội chợ, đặc biệt cảm ơn thành phố Dijon đã rất ưu ái.
Tạo điều kiện để Việt Nam quảng bá hình ảnh đất nước, văn hóa, ẩm thực của Việt Nam.
Một lần nữa thể hiện sự năng động và sự sống động của mối quan hệ lịch sử giữa hai nước chúng ta.
Việt Nam tham dự cái hội chợ lần này thì ngoài cái mục tiêu là mục đích là để giới thiệu các cái nền văn hóa Việt Nam.
Các sản phẩm của Việt Nam.
Thì còn là một cái.
Mong muốn là để làm sao mà nhiều người Pháp hơn nữa biết đến Việt Nam.
Và sẽ tạo cho họ một cái hứng thú để đến thăm đất nước Việt Nam tươi đẹp của chúng ta.
Ngoài các pano lớn giới thiệu hình ảnh về Việt Nam trên đường phố.
Và liên tục giới thiệu về Việt Nam trên truyền hình địa phương.
Ban tổ chức dành cho Việt Nam gian hàng rộng đến một.
Tham gia triển lãm lần này, Việt Nam có hơn 20 gian hàng của các doanh nghiệp.
Giới thiệu các sản phẩm nông sản, thủ công mỹ nghệ, may mặc và ẩm thực, du lịch rất phong phú của Việt Nam đến bạn bè Pháp và quốc tế.
Bên trong không gian Việt Nam, một sân khấu biểu diễn nghệ thuật truyền thống.
Với sự có mặt của 16 nghệ sĩ nhà hát chèo Việt Nam tham gia biểu diễn.
Rất vui vì được mời đại diện của Việt Nam tới dự hội chợ ẩm thực lần thứ 87 tại Dijon.
Chúng ta có mặt tại không gian Việt Nam để tìm hiểu về nét đẹp du lịch, thủ công mỹ nghệ, ẩm thực.
Với những người bạn Việt Nam.
Chúng tôi đã có dịp trao đổi với Trung tâm Văn hóa Việt Nam để tổ chức sự kiện này.
Chúng tôi phụ trách về trang trí với sự giúp đỡ của các tổ chức cá nhân đến từ Việt Nam.
Qua đó, quảng cáo về đất nước Việt Nam cho mọi người thấy.
Hội chợ du lịch và ẩm thực quốc tế Dijon là một trong sáu hội chợ quốc tế lớn của Pháp.
Được tổ chức thường niên từ năm 1921 đến nay.
Trung bình có khoảng 200.000 lượt khách tham quan và 600 đơn vị đến từ 80 quốc gia tham gia mỗi kỳ hội chợ.